Thủ dâm ở nữ giới cũng có thể giúp cảm xúc thăng hoa giống như khi làm chuyện ấy.
Thực sự mà lại không gây nguy cơ mắc các bệnh lây truyền qua đường tình dục hay mang thai ngoài ý muốn.
Tuy nhiên, thủ dâm cũng có những nguy cơ tiềm ẩn mà phụ nữ cũng nên biết.
Và sau đây chúng ta sẽ cùng lắng nghe ý kiến của thạc sĩ bác sĩ Phan Chí Thành.
Chánh văn phòng Trung tâm Đào tạo, Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Để có thể hiểu hơn những vấn đề này. Kính chào quý khán giả.
Báo Sức khỏe đời sống, bác sĩ Thành rất là vui được chia sẻ về những hiểu biết về kiến thức về đời sống tình dục, đặc biệt là của chị em. Đã chứng minh một điều đó là thủ dâm đem lại rất nhiều tác dụng tích cực cả về thể chất lẫn tinh thần cho chị em phụ nữ. Do đó là chúng tớ thấy rằng là không cái điều lớn nhất chúng ta cần thông điệp với cả mọi người đó là chúng ta đừng kỳ thị chán ghét bản thân sau mỗi lần chúng ta thủ dâm. Bởi vì nếu mà làm như vậy chúng ta sẽ để lại những cái hằn chúng ta vừa day dứt là chúng ta.
Mặc dù thủ dâm không để lại điều gì xấu cả.
Nhưng chính cái định kiến, chính cái suy nghĩ của chúng ta đã làm chúng ta day dứt.
Và làm cho chúng ta nhiều khi kỳ thị, chán ghét chính bản thân mình.
Gần như là nó thủ dâm, nó không phải là các bạn tự mình nghĩ đến chuyện thủ dâm mà mình thủ dâm.
Mà nó phải có những cái thao thức nội tại bên chính trong mình.
Cái điều gì quyết định cái sự thủ dâm của chị em phụ nữ hay kể cả các anh đàn ông?
Đó chính là nồng độ.
Nội tiết tố.
Thế cái nồng độ nội tiết tố này ở cơ thể con người nó có hai nhịp thôi.
Với chị em phụ nữ thì quanh quẩn là gì?
Cứ hàng tháng thì giữa tháng là nơi mà quả trứng rụng lớn nhất.
Thì tự nhiên cái nồng độ nội tiết tố nó lên cao.
Và lúc đấy chị em sẽ tự thấy trong bản thân mình có nhu cầu, có sự thao thức.
Nếu chúng ta có bạn tình, chúng ta có thể tham gia với các hoạt động tình dục có bạn tình.
Nhưng ngược lại, nếu chúng ta không có bạn tình.
Lúc đấy rất có thể là chúng ta sẽ có tự mong muốn, tự kích thích bản thân.
Mà thủ dâm ở đây được hiểu vô cùng đa dạng.
Không phải là cứ phải cho tay kích thích vào cơ quan sinh dục.
Rất nhiều chị em thích làm những ví dụ trong những ngày đấy.
Thích nằm vào bồn tắm, thích dùng những cái vòi loa sen.
Xối vào ngực mình.
Và có thể thích dùng những cái việc mà thì kích thích chúng bản thân mình.
Và ngay cả việc thủ dâm nó không chỉ dừng ở đơn thuần là thủ dâm một mình.
Hoàn toàn có rất nhiều cặp đôi đó là gì, có thể kích thích cho nhau.
Và gì và vừa ứng dụng thủ dâm trong hoạt động sinh hoạt có bạn tình.
Hoặc hay như chúng ta nói là trong những trường hợp.
Tỉnh đi xa công tác.
Hiện nay chúng ta có rất nhiều các trường hợp gọi là.
Gọi là cyber sex.
Tức là chúng ta dùng ứng dụng công nghệ thông tin.
Chúng ta có thể chat, chúng ta có thể call sex.
Với cả bạn tình của chúng ta.
Và chúng ta có thể thủ dâm trong lúc sinh hoạt tình dục như vậy.
Thì hiện nay cái hình thức nó vô cùng đa dạng.
Thế còn tần suất bao nhiêu là có hại?
Thì phải chia sẻ đó là hoàn toàn cái này.
Nó không phải là như các bạn là tự kích thích bản thân mình đâu.
Mà nó hoàn toàn do sự điều tiết nội tiết bên trong của các bạn.
Và gần như không có ngưỡng là gây hại cho các bạn.
Người ta đã chứng minh.
Người ta có những cái nghiên cứu ở nam giới.
Vì nam giới thủ dâm nhiều hơn nữ giới rất là nhiều.
Về cái việc thủ dâm thì cả nam cả nữ đều có thủ dâm.
Nhưng mà cái tần suất thủ dâm.
Thì có thể nói ở nam giới có những anh có ngày.
Thủ dâm đến 2 đến 3 lần một ngày.
Và người ta thấy rằng sau khi người ta nghiên cứu.
Sau liên tục sau khoảng một năm trời.
Các anh thủ dâm liên tục như vậy.
Cũng không để lại bất kỳ cái hậu quả gì cho đàn ông cả.
Và cũng như là nữ giới.
Do đó chúng ta cần nhấn mạnh.
Hiện nay nếu chúng ta search thông tin trên mạng internet.
Vẫn còn quá nhiều thông tin nói rằng.
Thủ dâm gây xuất tinh sớm.
Thủ dâm gây gì biến thái.
Gây chất lượng tinh trùng giảm.
Điều đấy là không có bằng chứng khoa học.
Hiện nay chúng tôi có thể khẳng định điều đó.
Do đó các bạn gì? Các bạn không nhất định là phải cố gắng thủ dâm càng nhiều càng tốt.
Mà cái việc chính các bạn.
Là các bạn cứ thoải mái và lắng nghe cơ thể chúng ta.
Cơ thể chúng ta là một cái việc điều tiết.
Vô cùng tự động.
Và nếu như các bạn thì các bạn mệt mỏi trong người.
Gần như cái nhu cầu sinh dục các bạn sẽ giảm xuống.
Và lúc ấy các bạn sẽ không có tham gia hoạt động tình dục.
Thủ dâm là các hình thức.
Tự thỏa mãn nhu cầu khoái cảm tình dục.
Của từng cá nhân.
Khác với hoạt động tình dục tự nhiên.
Là có sự tham gia cơ quan sinh dục ngoài.
Của nam giới và nữ.
Thủ dâm hay phụ nữ thủ dâm.
Là sự xâm nhập vào bên trong âm đạo.
Để tạo nên những kích thích.
Thường thì nữ thủ dâm hay phụ nữ tự sướng.
Sẽ tác động vào các điểm G.
Điểm nhạy cảm nhất để thỏa mãn.
Được nhu cầu tình dục của bản thân.
Thủ dâm tốt cho sức khỏe tinh thần.
Thủ dâm có thể.
Giải phóng hormone endorphin.
Khiến tâm trạng thoải mái.
Giảm căng thẳng và trầm cảm.
Tăng khả năng tập trung hơn trong công việc.
Và giúp tâm trí thư giãn hơn.
Đó là lý do tại sao mọi người thường cảm thấy tâm trạng tốt hơn.
Sau khi thủ dâm.
Kể cả khi không đặt cực khoái.
Thủ dâm ở nữ giới còn giúp nâng cao chất lượng chất ngủ.
Có tác động tích cực trong việc điều trị chứng mất ngủ.
Thủ dâm giảm đau trong kỳ kinh.
Việc thủ dâm ngày đèn đỏ.
Có thể giúp cơ thể giải phóng các loại hormone.
Có tác dụng giảm đau.
Đặc biệt là những cơn đau nửa đầu.
Và chứng co thắt thường xuyên trong những ngày hành kinh.
Bên cạnh đó.
Tự sướng trong ngày kinh nguyệt còn giúp phụ nữ.
Giảm cơn đau bụng hay đau lưng hiệu quả.
Thủ dâm giúp đời sống tình dục thăng hoa.
Phụ nữ khó đạt khoái cảm.
Khi quan hệ tình dục vì nhiều lý do.
Khi thủ dâm.
Phụ nữ sẽ khám phá ra được nhiều điều.
Mà cơ thể mình đang mong muốn.
Từ đó phát hiện ra những điểm nhạy cảm trên cơ thể.
Để cải thiện và nâng cao chất lượng đời sống của mình.
Giảm khó chịu về tình dục tuổi mãn kinh.
Thời kỳ mãn kinh.
Thường khiến chị em cảm thấy khó chịu.
Vì những thay đổi bên trong lẫn bên ngoài.
Ở tuổi mãn kinh.
Âm đạo có thể sẽ bị hẹp lại.
Gây đau khi giao hợp.
Thủ dâm sẽ giúp giải quyết vấn đề này.
Cần lưu ý khi tự sướng.
Sử dụng chất bôi trơn gốc nước.
Có thể giúp ngăn ngừa thu hẹp âm đạo.
Thúc đẩy lưu thông máu.
Tăng độ ẩm, tăng hàm muốn tình dục.
Thủ dâm khi mang thai.
Thay đổi nội tiết tố khi mang thai.
Khiến một số phụ nữ mang thai cảm thấy ham muốn tình dục tăng cao.
Thủ dâm là một cách để giải phóng căng thẳng tình dục khi mang thai.
Tự sướng cũng có thể giúp giảm bớt các triệu chứng mang thai.
Chẳng hạn như đau lưng dưới.
Thai phụ có thể cảm thấy triệu chứng chuột rút không đều.
Hoặc những cơn co thắt Braxton Hicks.
Trong và sau khi đạt cực khoái.
Nếu các cơn co thắt không biến mất và trở nên đau đớn hơn thường xuyên.
Hãy liên hệ với bác sĩ hoặc đến các cơ sở y tế chuyên khoa.
Để được thăm khám và điều trị kịp thời.
Tuy nhiên, phụ nữ mang thai thủ dâm cần chú ý cực khoái.
Có thể làm tăng cơ hội, nguy cơ cao chuyển dạ, dễ sinh con.
Thủ dâm quá mức dẫn đến cơ thể suy nhược, tinh thần mệt mỏi, căng thẳng kéo dài.
Lo âu phiền muộn khiến phụ nữ thiếu tập trung trong công việc và học tập.
Ảnh hưởng đến năng suất công việc cũng như kết quả học tập.
Nếu quá đà, thủ dâm cũng có thể dẫn đến lệch lạc tính dục.
Chỉ thích bản thân và người cùng giới mà không quan tâm đến người khác giới.
Nhiều bạn nữ nghiện thủ dâm sẽ rơi vào tình trạng sống khép kín, thu mình hơn.
Có thể bị tục kỷ, lúc nào cũng thích một mình để tự thỏa mãn bản thân.
Thậm chí có thể dẫn đến bệnh nghiện tình dục rất nghiêm trọng.
Nữ giới thủ dâm nhiều làm mất dần cảm giác hưng phấn và đòi hỏi những kích thích mạnh mẽ hơn.
Nhiều phụ nữ bị lãnh cảm sau khi lấy chồng thì không đạt được cực khoái.
Mà cao độ là từ người đàn ông của mình như việc thủ dâm mang lại hoặc thích thủ dâm hơn là việc yêu chồng.
Điều này sẽ khiến cho tình trạng hôn nhân đi xuống và không mang lại hạnh phúc.